Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Quảng Ngãi đều chuyển sang tình trạng mây nhiều và có mưa rông.
Trong đó khu vực ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh sẽ là những nơi có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Mưa tăng cộng với gió lạnh làm cho nền nhiệt các tỉnh này trong ngày hôm nay giảm xuống mức lạnh là khoảng từ 24 đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng giảm còn 28 đến 29 độ.
Với khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam, nhiệt độ giảm còn khoảng 30 ba 31 độ.
Từ Quảng Ngãi trở vào cho đến Bình Thuận không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, trời tiếp tục có nắng và nền nhiệt ở ngưỡng cao trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết không mưa, có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên là trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của triều cường nên hiện nay mực nước ở các trạm vùng hạ lưu hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai hiện đang ở mức cao.
Dự báo trong những ngày tới, mực nước đỉnh chiều tại các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn Đồng Nai tiếp tục lên nhanh.
Đỉnh chiều đợt này có khả năng xuất hiện vào ngày 28, 29 tháng 10 và đạt mức như sau.
Trạm Phú An và trạm Nhà Bè đạt mức 1,70 m đến 1,75 m, cao hơn mức báo động 3 0,2 đến 0,25 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều cao trong ngày là từ 4 đến 7 giờ và
Các địa phương xảy ra ngập úng như là khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Cần Thơ cần hết sức lưu ý diễn biến của đợt triều cường này.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7.
Khu vực Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc phổ biến cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.